Ngày thi đấu chính thức thứ 7 tại SEA Games 30, đoàn thể thao Việt Nam đã có thêm 6 huy chương vàng để giữ vững vị trí thứ 3 trên bảng tổng sắp huy chương, đồng thời tiếp tục bám đuổi hai đoàn dẫn đầu là Philippines và Indonesia.
Tin vui trong ngày thi đấu chính thức thứ bảy đến từ những bộ môn được kỳ vọng mang về nhiều huy chương vàng cho Việt Nam, đó là bơi, judo, canoeing, bóng bàn và taekwondo.
Ở môn taekwondo, đoàn thể thao Việt Nam đã xuất sắc giành hai huy chương vàng với nội dung quyền sáng tạo đồng đội hỗn hợp và quyền sáng tạo cá nhân nữ.
Tại chung kết đồng đội nữ, các vận động viên Nguyễn Thị Thanh Thủy, Nguyễn Ngọc Diễm Phương và Hồ Thị Như Vân của đội tuyển judo Việt Nam đã có một ngày thi đấu xuất sắc để đem về một tấm huy chương vàng.
Bên cạnh đó, bộ môn judo cũng có thêm một huy chương bạc ở nội dung đồng đội nam đối kháng để đóng góp vào thành tích của đoàn thể thao Việt Nam trên bảng tổng sắp.
Đặc biệt, trong ngày hôm nay, niềm hy vọng số 1 của làng bơi Việt Nam, vận động viên Nguyễn Thị Ánh Viên tiếp tục duy trì phong độ và cho thấy sự vượt trội trên đường bơi chung kết 100 m ngửa khi về nhất với thành tích 1 phút 2,97 giây.
Tính đến 19 giờ ngày hôm nay, đoàn thể thao Việt Nam đã mang về 44 huy chương vàng, 48 huy chương bạc và 61 huy chương đồng, tạm xếp ở vị trí thứ ba toàn đoàn.
Đứng ở vị trí thứ hai là Indonesia và đoàn thể thao nước chủ nhà Philippines vẫn đang dẫn đầu trên bảng tổng sắp huy chương SEA Games 30.